Thưa quý vị, tính đến tối qua, số nạn nhân thiệt mạng trong thảm họa động đất tại tỉnh Ishikawa, miền trung Nhật Bản đã lên tới 57 người, sau khi một loạt trận động đất cường độ lớn tiếp tục làm rung chuyển khu vực miền Trung và vùng lân cận, trong khi cơ quan chức năng nước này liên tục nhận được báo cáo về thông tin thiệt hại. Wajima là thành phố chịu thiệt hại nặng nhất về người.
Cơ quan khí tượng Nhật Bản đã chính thức đặt tên cho trận động đất này là trận động đất ở bán đảo Noto năm 2024.
Khi nhận được thông tin tổn thất về người và tài sản do trận động đất gây ra tại Nhật Bản, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã gửi lời chia buồn sâu sắc, đồng thời bày tỏ hy vọng những người bị thương sẽ sớm phục hồi.
Liên quan đến tình hình xung đột ở Trung Đông, các nguồn tin từ Palestine cho hay phong trào Hamas thông báo đã dừng đàm phán về một thỏa thuận ngừng bắn với Israel.
Sau khi phó thủ lĩnh phong trào này, ông Saleh al-Aruri, thiệt mạng trong một vụ tấn công bằng thiết bị bay không người lái của Israel tại Liban vào tối ngày 2 tháng 1.
Hamas cũng đã thông báo với đại diện của Qatar và Ai Cập, hai nước trung gian, về quyết định này.
Nguồn tin khẳng định Hamas sẽ không tiến hành đàm phán trong bối cảnh Israel tiếp tục leo thang quân sự cũng như ám sát có hệ thống nhằm vào các lãnh đạo của phong trào này.
Ông Al-Arouri được xem là một trong những lãnh đạo Hamas nổi bật hiện nay và là người sáng lập lữ đoàn Al-Qassam, nhánh vũ trang.
Của Hamas. Ngoài ông Aruri, 7 thành viên Hamas cũng thiệt mạng trong vụ tấn công của Israel ở Liban.
Lực lượng Hezbollah ở Liban đã lên án vụ tấn công, khẳng định đây là dấu hiệu của một diễn biến nguy hiểm trong xung đột hiện nay giữa Israel và Hamas.
Hiện phía Israel vẫn không bình luận về vụ tấn công, dù giới truyền thông nước này dẫn lời một số quan chức khẳng định.
Tel Aviv đã được đặt trong tình trạng báo động cao trước khả năng sẽ bị tấn công trả đũa.
Trong bối cảnh giao tranh giữa Israel và Hamas tiếp tục leo thang, triển vọng đàm phán đổ vỡ khiến tương lai của Gaza càng thêm mờ mịt.
Cơ quan cứu trợ Liên Hợp Quốc dành cho người Palestine và chương trình Lương thực Thế giới hôm qua một lần nữa cảnh báo về nguy cơ khủng hoảng nhân đạo.
Khi mọi người dân tại Gaza đang đối mặt với nạn đói và bệnh tật.
Trong bối cảnh tình hình Biển Đỏ tiếp tục diễn biến bất ổn, hãng vận tải biển Maersk của Đan Mạch cho biết sẽ tạm dừng vận chuyển hàng hóa qua tuyến đường quan trọng trên Biển Đỏ cho tới khi có thông báo tiếp theo.
Trước đó, tàu Maersk Hangzhou treo cờ Singapore đang trên đường tới cảng Suez ở Ai Cập thì bị tấn công bằng tên lửa.
Sau đó tàu này bị bốn tàu do lực lượng Houthi ở Yemen tiếp cận và tấn công, hòng chiếm quyền kiểm soát tàu.
Nhận được tin báo, quân đội Mỹ đã cử trực thăng của lực lượng hải quân tới hỗ trợ và tấn công, làm ba tàu của Houthi bị chìm và một tàu bỏ chạy.
Vụ tấn công này buộc Maersk ra thông báo khẩn về việc tạm dừng hoạt động trên tuyến đường qua Biển Đỏ tới ngày 2 tháng 1.
Đây là lần thứ hai Maersk đình chỉ vận chuyển qua eo biển này.
Tháng 12 năm ngoái, giống như các hãng vận tải biển toàn cầu khác, công ty Đan Mạch đã tạm dừng các chuyến tàu đi qua tuyến đường này sau các cuộc tấn công của phiến quân Houthi ở Yemen.
Bộ.
Ngoại giao Pháp thông báo đại sứ quán nước này tại Niger đã chính thức đóng cửa trong bối cảnh mối quan hệ song phương xấu đi do cuộc đảo chính quân sự ở quốc gia Tây Phi này.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Pháp nêu rõ trong vòng 5 tháng, đại sứ quán nước này tại Niger đã bị cản trở nghiêm trọng, do đó không thể thực thi chức năng nhiệm vụ của cơ quan đại diện ngoại giao.
Cơ quan này sẽ đóng cửa cho đến khi có thông báo mới.
Sau cuộc đảo chính tại Niger hồi cuối tháng 7 năm ngoái, lực lượng quân đội lên nắm quyền đã nhanh chóng yêu cầu Pháp rút 1.500 quân được triển khai tại nước này, cũng như hủy bỏ một số thỏa thuận quân sự đã ký kết với Paris.
Chính quyền quân sự còn tuyên bố trục xuất đại sứ Pháp vào tháng 8 năm ngoái. Những động thái này đã gây leo thang căng thẳng trong mối quan hệ giữa hai nước.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc chính thức có 5 nước ủy viên không thường trực mới với nhiệm kỳ 2 năm. Năm.
Nước ủy viên mới gồm.
Algeria, Guyana, Hàn Quốc, Sierra Leone và Slovenia đã bắt đầu nhiệm kỳ 2 năm, thay thế cho các nước hết nhiệm kỳ hôm 31 tháng 12 vừa qua.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc có tổng cộng 15 thành viên, trong đó 5 nước ủy viên thường trực và không có nhiệm kỳ gồm Mỹ, Anh, Pháp, Nga và Trung Quốc.
10 nước ủy viên không thường trực sẽ được phân bổ theo nguyên tắc đại diện khu vực địa lý và được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc bầu theo nhiệm kỳ 2 năm.
pháp là nước giữ chức chủ tịch hội đồng bảo an liên hợp quốc trong tháng một năm hai nghìn hai mươi bốn
Dự kiến khủng hoảng Israel-Palestine và xung đột ở Gaza sẽ tiếp tục là trọng tâm hàng đầu trong chương trình làm việc của các đại sứ tại Liên Hợp Quốc.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Hơn 2.000 người dân Indonesia sinh sống trong khu vực xung quanh núi lửa Lewotobi Laki-Laki ở tỉnh Đông Nusa Tenggara đã phải sơ tán đến nơi trú ẩn tạm thời trong bối cảnh núi lửa này gia tăng hoạt động.
Núi lửa này đã phun trào nhiều lần trong những tuần qua, trong đó lần phun trào ngày 1 tháng 1 đã tạo ra cột tro bụi bốc cao hơn 1,5 km.
Giới chức địa phương cho biết các hoạt động phun trào gần đây đã gây ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân gần đó, khiến hơn 2.200 người phải di rời đến các điểm an toàn.
Nhà chức trách địa phương đã nâng cảnh báo núi lửa lên mức cao thứ hai trong thang cảnh báo gồm 4 mức, đồng thời mở rộng khu vực nguy hiểm từ bán kính 2 km lên 4 km xung quanh miệng núi lửa.
Cho bụi từ hoạt động núi lửa phun trào khiến sân bay Franceda cách đó 80 km phải đóng cửa trong ngày 1 tháng 1.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC của Mỹ, các báo cáo về bệnh hô hấp hiện đã ở mức cao hoặc rất cao tại nhiều bang hoặc thành phố lớn của Mỹ, khi bệnh COVID-19 và bệnh cúm có chiều hướng gia tăng mạnh ở nước này.
các báo cáo về bệnh hô hấp hiện đã ở mức cao hoặc rất cao tại nhiều bang hoặc thành phố lớn của mỹ khi bệnh covid mười chín và bệnh cúm có chiều hướng gia tăng mạnh ở nước này
CDC Mỹ cho biết hàng nghìn người đã phải nhập viện vì bệnh đường hô hấp mỗi tuần trong mùa này.
Trong tuần kết thúc vào ngày 23 tháng 12 năm 2023, trên 29.000 bệnh nhân nhập viện vì COVID-19, 15.000 ca nhập viện vì nhiễm cúm và hàng nghìn ca khác nhiễm virus hợp bào hô hấp RSV.
Trên toàn quốc, nồng độ virus SARS-CoV-2 trong nước thải ở mức rất cao và cao hơn rất nhiều ở thời điểm năm ngoái ở mọi khu vực.
Số lượt cấp cứu hàng tuần tăng 12%, trong khi tỷ lệ nhập viện tuần gần đây nhất tăng khoảng 17%.
CDC Mỹ cho biết thêm.
Biến thể mới của virus SARS-CoV-2 đang phát triển nhanh chóng là JN.1.
Biến thể này đã làm dấy lên mối lo ngại của các chuyên gia y tế do chúng dường như gây áp lực cao hơn với mô phổi.
Có khả năng dẫn đến các trường hợp viêm phổi nặng hơn so với các biến thể trước đây.
Các ca nhiễm JN.1 chiếm tới hơn 50% tổng số ca nhiễm mới ở Mỹ, trong bối cảnh biến thể này tiếp tục lan nhanh ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Hiện chưa có kết luận cuối cùng về việc liệu biến thể này lây lan nhanh hơn các biến thể khác hay biến thể này có khả năng tránh được hệ miễn dịch của con người.
Thưa quý vị, trong nhiều thế kỷ qua, gỗ là một trong những vật liệu được con người sử dụng nhiều nhất và lâu đời nhất để phục vụ cho đời sống.
Mặc dù tiện dụng và tiết kiệm chi phí, song chính việc lạm dụng nguồn nguyên vật liệu này đã gây ra những tác động xấu ảnh hưởng đến môi trường.
Tạp chí quốc tế Nature ước tính có 15 tỷ cây trồng bị mất hàng năm do các hoạt động do con người gây ra.
Ở Kenya, một nhóm doanh nhân xã hội đã nghĩ ra một giải pháp độc đáo.
Để chuyển đổi ngành sản xuất bút chì, đồng thời góp phần bảo vệ môi trường tại một trong những quốc gia có ít rừng nhất ở châu Phi.
Đó chính là việc tái chế bút chì từ giấy báo cũ đã qua sử dụng.
Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Ông Mahamud Omari, giám đốc điều hành của Momo Pencil, công ty dẫn đầu cuộc cách mạng môi trường này cho biết.
Ông và các đối tác của mình muốn phát triển một sản phẩm.
Có thể trao quyền cho xã hội.
Tầm nhìn của công ty là biến những chiếc bút chì thành vật liệu thay đổi cuộc chơi.
Có thể giúp định hình tương lai của Kenya bằng cách truyền cảm hứng cho các thế hệ tiếp theo.
Khi tìm kiếm thị trường, chúng tôi nhận ra rằng có rất nhiều học sinh phải đến trường và cần đến bút chì.
Ý tưởng của chúng tôi là tạo ra những chiếc bút chì từ giấy báo cũ đã qua sử dụng để chống lãng phí và giảm tác động tiêu cực tới môi trường.
Quy trình để tạo ra những chiếc bút chì từ giấy báo gồm 9 công đoạn.
Bước đầu tiên là thu gom và cân báo.
Những tờ báo được cắt theo kích cỡ cụ thể và sau đó được thêm than chì vào bên trong.
Giấy báo sau khi được cuộn thành hình trụ, sau đó được phơi khô dưới nắng trong 3 ngày để đạt được kết cấu như mong muốn.
Sau khi khô, nó sẽ được đánh bóng và cắt theo kích thước chuẩn.
Cuối cùng là các bước mài nhọn và đóng gói sản phẩm.
Chúng tôi đã mất khoảng 2 năm để thực sự tạo ra một cây bút chì phù hợp.
Để có được một cây bút chì, chúng tôi phải trải qua khoảng 9 quy trình khác nhau.
Trước khi đạt được thành công như hiện tại, thương hiệu bút chì Momo Pencil cũng đã phải trải qua vô vàn khó khăn, đặc biệt trong việc tiếp cận thị trường.
Mặc dù là sản phẩm thân thiện với môi trường, song thương hiệu của họ ban đầu không được nhiều người ủng hộ do vấn đề giá cả.
Chúng tôi gặp khó khăn khi bị so sánh với những sản phẩm cùng loại của Trung Quốc và Ấn Độ, vốn có giá thành rẻ hơn.
Sự khác nhau là sản phẩm của họ làm từ gỗ, còn của chúng tôi làm từ giấy báo.
Để thuyết phục mọi người chuyển sang dùng sản phẩm của mình.
Công ty đã cố gắng tạo ra nhận thức về thương hiệu và làm thay đổi cách nhìn của thị trường.
Với nguyên tắc tái chế, giảm thiểu và tái sử dụng, Momo Pencil đã tạo nên một thương hiệu riêng khiến người dùng phải nhớ đến mỗi khi sử dụng.
Tái chế là chúng tôi sử dụng những tờ báo trong quá trình sản xuất, giảm thiểu là cố gắng giảm lượng rác thải ra môi trường.
Còn tái sử dụng là biến những tờ báo thành cây bút chì mà chúng ta có thể sử dụng.
Momo Pencil hiện cũng đang thực hiện sứ mệnh cung cấp bút chì cho những trẻ em có hoàn cảnh khó khăn tại Kenya.
Công ty muốn cải thiện tiêu chuẩn giáo dục của những đứa trẻ này và đảm bảo khả năng tiếp cận bình đẳng với các nhu cầu học tập cần thiết.
Chúng tôi rất vui vì đã nhận được những chiếc bút chì của Momo Pencil cung cấp cho các học sinh có hoàn cảnh khó khăn của chúng tôi.
Chúng tôi sẽ sử dụng những chiếc bút chì này bởi nó thân thiện với môi trường.
Một chiếc bút chì có thể là một thứ đồ dùng rẻ tiền.
Nhưng với những gia đình khó khăn, họ phải cân nhắc giữa lựa chọn dành tiền mua đồ ăn hay một cây bút chì, thì điều đó thực sự có ý nghĩa.
Ngoài các khoản quyên góp, Momo Pencil cũng mang lại cơ hội việc làm cho nhiều người dân trong thành phố của họ.
Bên cạnh đó, tổ chức này còn phát động một chiến dịch xã hội mang tên Hy vọng cho người biết chữ.
Trong đó, một phần lợi nhuận của công ty sẽ được quyên góp cho cộng đồng của họ với mong muốn trao cơ hội và tương lai cho các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn.
Với cam kết hướng tới một tương lai.
Bền vững, Momo Pencil hiện duy trì các phương pháp thân thiện với môi trường bằng cách tìm kiếm các giải pháp thay thế để sản xuất bút chì.
Đồng thời mở rộng dòng sản phẩm của mình ở Kenya.
Họ cũng phát động chiến dịch trồng nhiều cây xanh tại các trường học với phương châm một cây bút chì làm thay đổi thế giới.